Sau 20 năm đưa vào sử dụng, mặt cầu Thăng Long đã bị hư hỏng, mặc dù đã được sửa chữa lớn hai lần và duy tu thường xuyên.
Lượng phương tiện lớn đi qua vẫn khiến cho tình trạng cầu trở nên xuống cấp.
Sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức giới thiệu giải pháp công nghệ sửa chữa cầu Thăng Long.
Lần sửa chữa này được vận dụng công nghệ mang tính sáng tạo với sự tham gia từ khâu thiết kế, giám sát thi công của những kỹ sư người Việt Nam.
Hiện trạng cần tập trung sửa chữa cầu Thăng Long chính là lớp bề mặt cầu.
Kết quả nghiên cứu của trường Đại học Giao thông Vận tải cho thấy, quá trình sửa chữa cần sử dụng vật liệu dính bám có tính năng đặc biệt.
Tổ hợp kết cấu dính bám có thể tin cậy về kỹ thuật, bảo đảm khả năng chịu lực với hệ số an toàn lớn, cương độ chịu nén, chịu kéo tối ưu.
Hiện cầu Thăng Long đang được triển khai sửa chữa và dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối tháng 12 năm 2020.